Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế tối nay cho biết, 4.473 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 16 tháng 8.
Và trong 24 giờ qua, cả nước đã ghi nhận 8.644 ca mắc COVID-19, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nhiều nhất với 3.341 ca.
Như vậy là trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước đã giảm 930 ca. Tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.175 ca.
Tại tỉnh Bình Dương thì tăng 164 ca, Long An tăng 85 ca, Đồng Nai tăng 42 ca và Khánh Hòa tăng 96 ca.
Thưa quý vị, bên cạnh đó thì bắt đầu từ 0 giờ ngày 17 tháng 8 năm 2021, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Nghệ An quyết định.
Thành phố Vinh thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch COVID-19.
Việc thực hiện cách ly xã hội nhằm khống chế, truy vết tối đa, phát hiện sớm các trường hợp F trong cộng đồng.
Sau khi thành phố Vinh xuất hiện 6 ca nhiễm covid mười chín.
Qua điều tra truy vết, thành phố Vinh đã xác định và cách ly y tế cho 111 trường hợp F1 và lấy mẫu xét nghiệm cho 2.837 trường hợp.
Liên quan đến chợ đầu mối Vinh và đồng thời lấy mẫu xét nghiệm cho 700 người ở chợ Quang Trung.
Vào ngày hôm nay, Công an tp Hà Nội cho biết từ 15 giờ sẽ triển khai 6 tổ công tác liên ngành gồm cảnh sát giao thông.
Cảnh sát trật tự và công an địa bàn.
Kiểm soát chặt người ra đường không có lý do chính đáng tại 12 quận nội thành.
Các tổ công tác hoạt động linh hoạt, vừa tổ chức cắm chốt, vừa tuần tra lưu động tại các thời điểm có đông người dân lưu thông.
Tại những điểm nóng về giao thông, các đầu mối giao thông quan trọng để kiểm soát chặt người ra đường không có lý do.
Mục đích của tổ công tác là giám sát việc sử dụng giấy đi đường của cơ quan doanh nghiệp cấp có đúng đối tượng.
Đối tượng ra đường có đúng mục đích để từ đó kịp thời xử lý nghiêm và kiến nghị cấp có thẩm quyền.
Xử lý đơn vị cấp giấy tránh tình trạng lợi dụng việc cấp phép để ra đường không rõ lý do vi phạm giãn cách xã hội.
Liên quan đến vụ án mua bán người xảy ra trên địa bàn huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đã tạm giữ hình sự 4 đối tượng là Vương Thị Thu, Vương Thị Thúy là em gái của Thu.
Cả hai cùng chú tại thị trấn Vị Xuyên, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Giàng Mí Vừ và Giàng Thị Mỉ là chị gái của Vừ, cùng chú tại xã Du Tiến, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Do có quen biết từ trước nên Vương Thị Thu đã gọi điện cho Giàng Mí Vừ về việc rủ cháu của Vừ là Vừ Thị Giàng sang Trung Quốc lấy chồng.
Xong việc, Thu sẽ cho Vừ 40 triệu đồng và cho mẹ của Giàng 100 triệu đồng.
Ngày 17 tháng 2 năm 2021, Thu đã bố trí xe taxi để Giàng Mí Vừ đưa Vừ Thị Giàng ra.
Huyện Vị Xuyên giao cho Vương Thị Thúy là em gái của Thu.
Ngày 25 tháng 2, các đối tượng đưa Vừ Thị Giàng lên cửa khẩu Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, giao cho một người đưa sang Trung Quốc.
Tại đây, Thu đã bán giàng cho một người đàn ông Trung Quốc với giá là 5 vạn nhân dân tệ.
Vào ngày 21 tháng 7, Giàng được cơ quan chức năng hai nước giải cứu về Việt Nam.
Thưa quý vị, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế tỉnh Bình Dương.
Đề nghị nhanh chóng xác minh thông tin báo chí nêu về việc năm bệnh viện ở tỉnh Bình Dương không nhận cấp cứu, bệnh nhân về nhà rồi chết.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh đề nghị Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương khẩn trương xác minh làm rõ thông tin nêu trên.
Xem xét xử lý kỷ luật đối với các tập thể cá nhân có liên quan bằng các hình thức như tạm đình chỉ hoặc thu hồi giấy phép hoạt động, giấy phép hành nghề nếu có sai phạm.
Và cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế vừa có công điện hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc điều tra xử lý đối với trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 liên quan đến ca bệnh là nhân viên giao hàng của chi nhánh Viettel Post Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Và để tiếp tục triển khai tốt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, không để dịch lây lan ra cộng đồng.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia, điện và đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố Bắc Ninh, Hà Nội.
Tiếp tục mở rộng điều tra dịch tễ, lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần và có liên quan với các bệnh nhân.
Thông báo danh sách các trường hợp trên cho các địa phương liên quan để phối hợp thực hiện thần tốc truy vết, cách ly y tế kịp thời.
Và đảm bảo không để lọt các trường hợp tiếp xúc gần.
Còn tại thành phố Đà Nẵng thì ngày hôm nay, ngày 16 tháng 8 cũng là ngày đầu tiên.
Thành phố thực hiện tạm dừng tất cả mọi hoạt động trên địa bàn, người dân tuyệt đối không ra khỏi nhà trừ những trường hợp khẩn cấp.
Và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, đa số người dân chấp hành nghiêm quy định.
Các doanh nghiệp sản xuất đảm bảo ba tại chỗ và vấn đề lương thực thực phẩm của người dân cơ bản đã được giải quyết.
Từ 8 giờ sáng ngày 16 tháng 8, tại tất cả các tuyến đường phố trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đều vắng người qua lại.
Chỉ có những trường hợp khẩn cấp và lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch mới ra đường.
Tuy nhiên vẫn còn một vài người dân chưa tuân thủ nghiêm, ra đường với những lý do không chính đáng.
Các trường hợp này đều đã được lực lượng chức năng xử lý nghiêm. Trước hết chúng tôi là đặt vấn đề là tuyên truyền, nhắc nhở, hướng dẫn người dân chấp hành tốt nhằm trước hết là bảo vệ cho chính họ, gia đình họ và sau đó là cộng đồng xã hội. Tuy nhiên đối với những trường hợp mà có thái độ chống đối thì chúng tôi sẽ quyết liệt xử lý, thực hiện đúng theo các yêu cầu, theo đúng quy định của pháp luật nhằm hạn chế thấp nhất cái tình hình lây lan ngày một phức tạp.
Để tập trung ngăn chặn, đẩy lùi, kiểm soát tốt dịch bệnh, tất cả các chợ trên địa bàn cũng đã đóng cửa.
Thay vào đó là những điểm cung cấp lương thực, thực phẩm bình ổn giá được Ủy ban dân phường và các tổ dân phố tổ chức đảm bảo cung ứng thực phẩm thiết yếu đến từng hộ dân.
Không để xảy ra tình trạng thiếu lương thực trong 7 ngày, thành phố tạm dừng tất cả mọi hoạt động.
Bà con nhân dân mà có nhu cầu thì đặt hàng qua tổ dân phố, tổ dân phố sẽ đặt hàng với cả các siêu thị.
Rồi sau đó thì tổ dân phố, cái tổ hỗ trợ đấy sẽ đến nhận hàng và về giao lại cho người dân.
Trong cái tổ hỗ trợ đấy có các đồng chí bí thư chi bộ, đồng chí tổ trưởng dân phố, đồng chí rồi có mặt trận, rồi thanh niên, phụ nữ.
Nhất là các bạn trẻ có khả năng sử dụng công nghệ thông tin để ứng dụng những cái mà đặt hàng các thứ thanh toán cho nó thuận lợi.
Tại các doanh nghiệp sản xuất ở khu công nghiệp và khu công nghệ cao.
Cũng tuân thủ nghiêm việc hoạt động với tối đa 30% số lượng người lao động tại các đơn vị.
Và đảm bảo thực hiện ba tại chỗ gồm làm việc tại chỗ, ăn uống tại chỗ, nghỉ ngơi tại chỗ.
Trong thời gian này, thành phố Đà Nẵng sẽ quyết liệt trong công tác xét nghiệm, khoanh vùng, truy vết để loại bỏ F0 ra khỏi cộng đồng.
Và sẽ điều chỉnh những biện pháp phòng chống dịch phù hợp tùy theo tình hình mới.
Sau khi nhậu xong, hai đối tượng kéo nhau đi về vuông tôm để nhậu tiếp.
Và trên đường đi thì khi gặp chốt.
Phòng chống dịch COVID-19 và không được thông chốt.
Hai đối tượng này đã xông vào đánh các cán bộ công an đang làm nhiệm vụ.
Hai đối tượng này đã bị Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử và tuyên phạt vào sáng ngày hôm nay.
Theo cáo trạng vào ngày bốn tháng 8, Nguyễn Văn Dương và Nguyễn Văn Khánh cùng với ba người khác tổ chức uống rượu.
Sau khi tàn cuộc, Dương đã rủ Khánh và hai người bạn khác về vuông tôm của Dương ở ấp Vĩnh Thành, xã Vĩnh Hòa để nhậu tiếp.
Khi đi đến đoạn đường nông thôn thuộc ấp Vĩnh Thành.
Thì gặp chốt kiểm soát chống dịch của xã Vĩnh Hòa. Dương liền rú ga, nẹt bô gây mất an ninh trật tự.
Lúc này đại úy Lê Minh Tú là cán bộ công an xã Vĩnh Hòa, U Minh Thượng đã yêu cầu Dương và Khánh xuống xe để kiểm tra giấy tờ.
Nhưng Dương và Khánh không chấp hành mà còn dùng lời lẽ thô tục chửi và dùng vũ lực đánh vào người đại úy Lê Minh Tú.
Sau đó Khánh và Dương bị các thành viên chốt kiểm soát khống chế bắt giữ.
Tại phiên tòa, Nguyễn Văn Dương bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù giam.
Và Nguyễn Văn Khánh bị tuyên án là 1 năm tù cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Từ nay cho đến hết ngày 17 tháng 8, công dân tỉnh Bến Tre đang sinh sống, làm việc và học tập tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được tỉnh này tiếp nhận đón về quê. Đây cũng là lần thứ hai tỉnh này thực hiện chiến dịch đón công dân.
Các công dân Bến Tre về quê phải có kết quả xét nghiệm Covid-19 âm tính.
Tiêm ngừa vaccine lần một ít nhất trước ngày 14 tháng 8 và trước khi lên xe tiếp tục test nhanh covid mười chín.
Ngoài đoàn xe chở công dân, ban liên lạc đồng hương Bến Tre tại thành phố Hồ Chí Minh.
Liên hệ hỗ trợ xe tải chở xe máy của công dân từ tp hcm về đến nơi an toàn.
Trên mỗi xe có một cán bộ y tế và một tình nguyện viên hỗ trợ người dân trong suốt chuyến đi.
Xe cũng đã được khử khuẩn đảm bảo an toàn phòng chống dịch và người đi trên xe phải thực hiện nghiêm quy định 5K.
Các công dân này được đưa thẳng về khu cách ly tập trung của các huyện.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 8, huyện Giồng Trôm đoàn xe đón công dân đã về đến các điểm cách ly tập trung.
Tại trường trung học phổ thông Phan Văn Trị thuộc xã Bình Hòa.
Tại đây các công dân sẽ được cách ly tập trung 7 ngày, sau đó tự theo dõi tại nhà thêm 14 ngày.
Được biết dự kiến đến hết ngày 17 tháng 8 sẽ có khoảng 770 công dân Bến Tre được đón về quê.
Điều này sẽ góp phần giảm tải cho thành phố Hồ Chí Minh tập trung mọi điều kiện nhân lực để dập dịch.
Cũng tại buổi thông tin với báo chí thì đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thực hiện các lộ trình phòng chống dịch đến ngày 15 tháng 9 sẽ có nhiều bước.
Trong đó sẽ đưa ngay vào gói chăm sóc sức khỏe F tại nhà.
Gói chăm sóc sức khỏe F tại nhà sẽ gồm 6 hoạt động cho cả nhiễm lẫn người chăm sóc bệnh nhân.
Cụ thể gồm các bước xác lập danh sách, hướng dẫn F tự chăm sóc khám bệnh và theo dõi diễn biến của F.
Hướng dẫn sử dụng thuốc, xét nghiệm cho f, tư vấn sức khỏe và hướng dẫn f gọi cấp cứu.
Quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt là thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở đấy, gia đình cách ly với gia đình, khóm ấp cách ly với khóm ấp, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện.